Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc đã gặp mặt các vận động viên và các huấn luyện viên đạt thành tích xuất sắc trong SEA Games vừa qua.
Phát biểu tại buổi gặp mặt, Thủ tướng đã biểu dương tinh thần thi đấu của đoàn vận động viên Việt Nam.
Đoàn đã thể hiện sự trung thực trong thi đấu, thể hiện truyền thống tốt đẹp và sự cao thượng vì màu cờ sắc áo của dân tộc.
Số lượng huy chương vàng, huy chương bạc, huy chương đồng đứng thứ ba toàn đoàn.
Và đây cũng là lần đầu tiên có vận động viên trẻ nhất 15 tuổi phá kỷ lục SEA Games trong môn bơi lội.
Đội bóng đá nữ Việt Nam cũng 5 lần vô địch, đây là một sự thành công.
Chúng ta đánh giá cao các huấn luyện viên và sự lãnh đạo của Đảng, Nhà nước. Nhưng mà chúng ta cũng đặc biệt đánh giá cao các huấn luyện viên đã dày công đối với các việc luyện tập của các em, các cháu. Và tôi cũng thay mặt Chính phủ biểu dương, đánh giá cao cha mẹ các em, gia đình các em đã giáo dục, động viên, tạo điều kiện cùng với nhà nước để chúng ta có cái thành quả tốt đẹp hôm nay.
Thủ tướng cũng nêu một số bộ môn chưa đạt được chỉ tiêu đề ra, chưa đáp ứng được yêu cầu của người hâm mộ.
Nhiều giải đấu chúng ta tham gia.
Và cũng cần rút kinh nghiệm sâu sắc.
Thủ tướng yêu cầu cần tìm ra giải pháp để khắc phục khoảng cách về thể thao của chúng ta trong khu vực và thế giới.
Nếu chúng ta không quyết tâm và có giải pháp khắc phục thì sẽ tiếp tục tụt hậu.
Thủ tướng đề nghị cần có giải pháp đồng bộ để phát triển thể thao.
Chúng ta tiếp tục quan tâm hơn nữa, có giải pháp đồng bộ hơn nữa đối với phát triển thể thao thành tích cao.
Mang tính chuyên nghiệp.
Trong đó, chúng ta chú ý xây dựng hệ thống chính sách cho huấn luyện viên và vận động viên.
Đặc biệt là chăm lo bồi dưỡng đào tạo đội ngũ huấn luyện viên trình độ cao và phát hiện tài năng trong nhân dân.
Rồi từng bước nâng cấp cơ sở vật chất, trang thiết bị phục vụ đào tạo huấn luyện.
Cho lớp vận động viên mới thành tích cao của nước ta.
Thủ tướng mong muốn các tầng lớp nhân dân cần quan tâm đến thể thao hơn nữa để đạt được giải cao hơn trong những kỳ thi mang tầm quốc tế.
Thủ tướng khẳng định, trong khó khăn chung của đất nước, nhưng Đảng, Nhà nước vẫn rất quan tâm tới thể thao trong nước để các vận động viên có cơ hội vươn ra khu vực và thế giới.
Nhân dịp này, Thủ tướng cũng kêu gọi các cấp, các ngành, các nhà tài trợ cùng góp sức tạo điều kiện thuận lợi cho sự phát triển thể dục thể thao của nước nhà phát triển mạnh hơn nữa.